Được Cục Hàng không Việt Nam công bố, 6 tháng đầu năm 2019, tỷ lệ đúng giờ của Jetstar Pacific là 78,1%, Vietjet là 81,5%, Vietnam Airlines là 89,1%, Vasco là 93%, còn Bamboo Airways là 93,8%. So với nhiều hãng hàng không trên thế giới thì tỷ lệ này vẫn duy trì ở mức cao. Trước những nguy hại đối với sức khỏe của con người, đặc biệt là với thế hệ trẻ.
Thành phố Hà Nội đã và đang đề xuất cơ chế để nỗ lực đẩy lùi hiểm họa bóng cười si sa.
Những chất kích thích thế hệ mới khỏi đời sống xã hội.
Báo Hà Nội Mới có loạt bài viết về vấn đề này với bài đầu tiên, dễ như mua rau.
Theo bài viết, chỉ với vài chục nghìn đồng, các thanh niên dễ dàng thỏa mãn cơn nghiện bóng cười si sa.
Trong các quán cà phê, quán bar, karaoke và ngay tại nhà riêng.
Việc mua những mặt hàng chất kích thích này dễ như mua rau đối với ai có nhu cầu.
Nhiều người nhầm tưởng rằng bóng cười shisha không gây nghiện, nhưng trên thực tế thì việc sử dụng những chất này.
Sẽ dẫn đến tình trạng nghiện từ nhẹ tới nặng, gây ảo giác liên tục và ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới hệ thần kinh và não bộ, tương tự như tác hại của hiện tượng phê ma túy.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Làm nhà, dựng quán trong vườn quốc gia Bi Đốp, núi Bà.
Phản ánh tình trạng vườn quốc gia Bi Đốp Núi Bà, khu dự trữ sinh quyển thế giới Lang Biang.
Nhiều năm liền bị lấn chiếm xây dựng các công trình trái phép.
Những khu vực rừng bị phá lấn chiếm đều nằm dọc trên tỉnh lộ, là những vị trí đắc địa để buôn bán.
Đáng nói là các khoảnh rừng bị lấn chiếm đều cách không xa các trạm quản lý bảo vệ rừng.
Của vườn quốc gia Bi Đốp núi Bà và cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 10 đến 15 km.
Trả lời về vấn đề này thì ông Lê Văn Hương, giám đốc Vườn Quốc gia Bi Đốp Núi Bà cho biết.
Hầu hết các hồ sơ vi phạm lấn chiếm đất rừng đều phức tạp, vườn quốc gia không thể xử lý rứt điểm.
Do cần xem xét lại lịch sử sử dụng đất, nguồn gốc, các bút lục, biên bản vi phạm cũng như là từng trường hợp.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có tới 113 dự án phân lô đất nông nghiệp để bán trái phép.
Và các dự án này được ngang nhiên thi công cả ngày lẫn đêm.
Đây cũng chính là nội dung của bài viết Dự án ma nở rộ do chính quyền buông lỏng.
Vào thời điểm tháng 12 năm 2018, thị xã Phú Mỹ mới ghi nhận có 20 trường hợp sử dụng đất sai mục đích.
Đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật trên đất nông nghiệp khi chưa có cơ quan nhà nước cho phép.
Nhưng đến thời điểm khảo sát thực tế vào tháng 6 năm 2019 thì đã có 113 trường hợp sử dụng đất nông nghiệp.
Để phân lô bán nền đất trái phép.
Các dự án ma này không chỉ thi công vào ban đêm, ngày nghỉ cuối tuần mà còn thi công cả vào các ngày làm việc trong tuần.
Thậm chí là ngay khi có mặt của đoàn khảo sát của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Việc giao bán đất nền tại các khu đất trên cũng diễn ra công khai.
Ngoài giao bán trên mạng, dán thông tin bán đất nền dày đặc trên các cột điện, hàng rào, hàng cây.
Thì nhiều khu đất còn có cả đội ngũ tiếp thị túc trực để giao bán.
Còn trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp số ra ngày hôm nay.
Có bài viết Góc khuất Nam Hội An.
Nhiều năm qua thì bài toán ổn định cuộc sống của người dân tại Nam Hội An sau giải tỏa đền bù.
Sau những công cuộc di rời nhà cửa ruộng đất để nhường đất cho các dự án nghỉ dưỡng quy mô hàng tỷ đô la Mỹ.
Dường như vẫn chưa có lời giải đáp.
Nhiều người dân địa phương cho biết sau khi di rời, phần đất nông nghiệp bị thu hồi.
Nông dân không còn đất để canh tác, nhiều người cả đời chỉ biết bán mặt.

Thì nay, khi không còn đất nền thì chẳng biết bám vào đâu.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 10.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.